Cho bị hại. Mặc dù các đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ và trình diện cơ quan công an, nhưng Thọ vẫn rất ngoan cố, không chịu nghe theo sự vận động của gia đình cùng lực lượng chức năng. Mặc dù tìm mọi cách lẩn trốn nhưng Thọ vẫn bị công an quận Thanh Khê phát hiện bắt giữ. Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê đã tiến hành khởi tố bổ sung các đối tượng cầm.
Đầu về hành vi giết người. Liên quan đến vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, hôm qua cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với ông Ngô Quang Vinh, sinh năm 1975, kỹ sư Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan công an xác định ông Vinh có sai phạm trong thời gian công tác.
Tại Trung tâm Tư vấn Xây dựng tỉnh Đồng Nai thuộc Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai.
Liên quan đến dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Tính đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 19 bị can.
Trong đó có ông Trần Đình Thành, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai.
Ông Đinh Quốc Thái, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Bà Bồ Ngọc Thu, nguyên giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Và ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Nguyên là giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Riêng bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế.
Đã bỏ trốn và đang bị truy nã.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Vũ và Nhàn móc ngoặc với đơn vị thẩm định giá.
Thực hiện nhiều hành vi sai phạm trong quá trình xây dựng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Gây thiệt hại cho nhà nước 152 tỷ đồng.
Chỉ trong vòng 2 tháng gần đây, Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện bắt giữ 43 vụ.
Với 55 đối tượng phạm tội về ma túy, xử lý 206 trường hợp sử dụng ma túy.
Và xử lý 80 đối tượng liên quan đến trật tự xã hội.
Trong đó, việc triển khai tăng cường thêm các tổ 911 cùng với lực lượng 8394 tại cơ sở.
Tiếp tục đóng vai trò nòng cốt, góp phần kìm hãm phòng chống tội phạm liên quan đến ma túy.
Và các trường hợp vi phạm pháp luật khác.
Cất giấu ma túy dưới gầm ghế ô tô hay bên trong tay ga, hộp điện của xe gắn máy.
Đây đều là phương thức thủ đoạn tinh vi của các đối tượng mua bán, tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Bị lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ.
Số lượng ma túy không lớn, tuy nhiên số vụ và số đối tượng nằm trong diện mua bán, tàng trữ sử dụng.
Lại gia tăng trong thời gian vừa qua.
Đơn cử chỉ trong một buổi ra quân chốt chặn, 911 đã phát hiện hai trường hợp tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trong đó có cả người nước ngoài. Qua kiểm tra thì đa số là chúng tôi là phát hiện.
Là các đối tượng là hoạt động một cách rất là tinh vi, cụ thể là cái nơi để đối tượng mà cất giấu ma túy.
Nếu giả sử như xe máy thì các đối tượng có thể là cất giấu vào một số nơi mà khó khăn cho các lực lượng chức năng.
Như là trong cái tay ga hoặc là trong một số các cái hộp điện.
Còn về các đối tượng mà hoạt động trên ô tô thì các đối tượng là thường giáo ở dưới các băng ghế.
Và thường khó khăn hơn nữa là sau khi phát hiện cái ma túy thì có một số đối tượng là vứt xuống lòng lề đường.
Và không thừa nhận cái việc đó.
Ma túy là do mình là mang theo, cho nên là gây khó khăn cho cái việc là đấu tranh để xử lý với cái loại tội phạm này.
Không chỉ đấu tranh với tội phạm ma túy, 911 còn tăng cường công tác tuần tra chốt chặn.
Bắt giữ các trường hợp thanh thiếu niên lạng lách, đánh võng, tổ chức đua xe trái phép trên đường phố.
Đặc biệt các đối tượng tàng trữ trái phép công cụ hỗ trợ, chuẩn bị tham gia hỗn chiến.
Đây cũng là vấn nạn gây mất tình hình an ninh trật tự, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Trong tháng 10 và đầu tháng 11, công an thành phố đã xử lý 80 đối tượng liên quan đến vấn nạn này.
Các thanh thiếu niên là tụ tập thành các nhóm là sử dụng hung khí để đánh nhau, là đua xe trái phép.
Hai là tình trạng là tàng trữ trái phép công cụ hỗ trợ, vũ khí thô sơ.
Tiềm ẩn nguy cơ phát sinh ra các tội phạm nguy hiểm giống như là cố ý gây thương tích và giết người.
Thực tế là thời gian qua là công an thành phố đã xử lý rất nhiều vụ việc liên quan tới các băng nhóm thanh thiếu niên như vậy.
Nhận thấy hiệu quả.
Từ 911 mang lại, Đà Nẵng đã tăng cường thêm hai tổ công tác.
Mỗi tổ gồm 13 đến 15 thành viên từ các phòng nghiệp vụ, công an các quận huyện.
Như vậy, với 5 tổ 911 triển khai nhiệm vụ luân phiên từ 18 giờ đến 5 giờ sáng ngày hôm sau mỗi ngày.
Có mặt trên các địa bàn trọng điểm phức tạp đã ngăn chặn và phòng ngừa các đối tượng vi phạm.
Khoảng 6 giờ sáng nay tại đường Hồ Ngọc Lân, phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Xảy ra vụ tai nạn sập giàn giáo công trình xây dựng của một hộ dân khiến hai người thương vong.
Thời điểm trên, nhóm thợ đang đổ bê tông trần tầng một ngôi nhà của hộ dân trên đường Hồ Ngọc Lân.
Thì bất ngờ giàn giáo bị sập. Lúc này nhiều người chạy ra ngoài nhưng có hai người mắc kẹt bên trong và bị giàn giáo đè.
Bước đầu xác định một người tử vong và một người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an đã có mặt cứu nạn cứu hộ, đồng thời điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Trong khi đó, một vụ va chạm.
Giữa xe đầu kéo với hai phương tiện đang quét đường dọn vệ sinh trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Cũng đã xảy ra vào sáng ngày hôm nay khiến một người bị thương, giao thông ủn tắc.
Khoảng 7 giờ sáng ngày 8 tháng 11, xe đầu kéo lưu thông trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Hướng Tiền Giang đi tp Hcm, đến đoạn địa phận huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Phương tiện này va chạm với xe tải dọn vệ sinh và xe đang quét rác trên đường.
Cú va chạm khiến xe quét rác bị húc văng về phía trước, lật ngang trên giải phân cách.
Một người bị thương.
Tại hiện trường, xe quét rác hư hỏng nặng, khoảng 5 mét giải phân cách sang làn đường ngược lại.
Giao thông hướng tp hcm về miền Tây ùn tắc hơn 2 km.
Đơn vị quản lý đường cao tốc và Cục Cảnh sát Giao thông đã đến xử lý hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.